Trước tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Có nguy cơ lây lan nhanh sang một số địa phương lân cận.
Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố hướng dẫn tiếp nhận.
Người về từ tp hcm.
Theo đó, tất cả người từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh thành phố khác phải tự cách ly 7 ngày.
Và xét nghiệm COVID-19 ba lần.
Công văn hỏa tốc của Bộ Y tế cho biết hiện nay tình hình dịch Covid mười chín.
Tại tp hcm vẫn đang diễn biến phức tạp khó lường.
Đang tiếp tục lây lan nhanh sang một số địa phương lân cận.
Cần sớm có các giải pháp hành động quyết liệt, mạnh mẽ hơn nữa.
Kịp thời kiềm chế, đẩy lùi và kiểm soát tình hình.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo thực hiện các nội dung sau.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm trao đổi thống nhất với Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Trước khi đưa những người từ tp hcm về các tỉnh thành phố khác.
Đồng thời thống nhất bố trí phương tiện vận chuyển đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Tất cả những người từ tp hcm trừ các trường hợp từ các tỉnh thành phố khác đi qua tp hcm nhưng không dừng đổ.
Được coi là người tiếp xúc với người tiếp xúc gần với trường hợp bệnh xác định.
Thì phải thực hiện cách ly y tế tại nhà trong thời gian 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 7 ngày tiếp theo.
Ngoài ra phải thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày đầu, ngày thứ ba và ngày thứ sáu trong thời gian cách ly y tế tại nhà.